Ít nhất 4 người đã thiệt mạng và 50 người khác bị thương sau khi xảy ra vụ nổ tại một trường đại học bang Mindanao, thành phố Marawi, miền nam Philippines.
Cảnh sát địa phương cho biết vụ nổ xảy ra vào lúc 7 giờ sáng theo giờ địa phương khi các sinh viên và giáo viên tập trung bên trong cơ sở để tham gia lễ cầu nguyện theo nghi thức của người Công giáo.
Trong số người thiệt mạng có 3 nữ và một nam.
Hiện cảnh sát đang điều tra loại thiết bị gây nổ được sử dụng trong vụ việc là bom tự chế hay lựu đạn.
Đại học bang Mindanao lên án những vụ tấn công như bày tỏ sự đau buồn cũng như là bày tỏ sự đau buồn và chia sẻ tinh thần đoàn kết với thân nhân của người bị nạn.
Giới chức quản lý đã quyết định tạm dừng các lớp học cho đến khi có thông báo mới và triển khai thêm nhân viên an ninh để bảo vệ khuôn viên nhà trường.
Vụ nổ xảy ra chỉ 2 ngày sau khi 11 tay súng cùng thủ lĩnh tình nghi thuộc nhóm khủng bố Dawalis Lemina bị tiêu diệt trong các chiến dịch truy quét do quân đội Philippines tiến hành.